Sáng nay ngày 15 tháng 12, Công an tỉnh Đắk Lắk giao quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk được triển khai từ ngày 15 tháng 12 đến ngày 28 tháng 2 năm 2000.
Mở đầu đợt ra quân mạnh mẽ tạo khí thế tấn công trấn áp các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Tập trung lực lượng để kịp thời ngăn chặn đấu tranh các loại tội phạm, âm mưu của các thế lực thù địch.
Đối tượng lợi dụng các điểm nóng để tuyên truyền xuyên tạc, kích động chống phá, gây mất an ninh trật tự.
Triển khai các kế hoạch nghiệp vụ đấu tranh, triệt phá các ổ nhóm hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh tài chính.
Tín dụng đen, cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê, tội phạm trộm cắp tài sản, ma túy, mua bán sử dụng vũ khí, vật liệu nổ trái phép, pháo nổ.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.